Thống kê mới nhất của Tổng cục Hải quan cho thấy tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam đã vượt mức 400 tỷ đô la Mỹ.
Cụ thể, tính từ đầu năm đến hết kỳ đầu tháng 10, tổng giá trị xuất nhập khẩu cả nước đạt 403,05 tỷ đô la Mỹ, tăng 8% so với cùng kỳ năm 2000.
Tính đến thời điểm hiện tại, cả nước xuất siêu trên 6,83 tỷ đô la Mỹ.
Không những chuyển biến mạnh mẽ ở số liệu tổng thể, cơ cấu hàng hóa xuất nhập khẩu cũng thay đổi tích cực, tập trung ở các mặt hàng nhóm công nghiệp.
Về kim ngạch xuất khẩu từ một vài mặt hàng có giá trị cao như dệt may, da giày, than đá, dầu thô, những năm đầu hội nhập tới nay, nước ta có khoảng 30 nhóm hàng xuất khẩu đạt giá trị kim ngạch từ 1 tỷ đô la Mỹ một năm trở lên.